Liên quan đến việc xử lý các trường hợp đăng tin sai sự thật về dịch COVID mười chín.
Tính đến thời điểm này, Công an tp Hà Nội đã lập hồ sơ xử lý 21 trường hợp về hành vi đăng tin bài sai sự thật về dịch bệnh lên trang mạng xã hội Facebook cá nhân.
Đối với việc tung tin đồn thất thiệt, những người vi phạm sẽ chịu mức phạt từ 7,5 đến 30 triệu đồng tùy mức độ.
Đặc biệt, liên quan đến trường hợp dương tính với COVID-19 tại phường Trúc Bạch, yêu cầu xử lý nghiêm, khởi tố khi đủ điều kiện để răn đe, phòng ngừa chung đối với tình trạng đưa thông tin không chính xác.
Công an tp Hà Nội đề nghị người dân cần cảnh giác chọn lọc thông tin, không nên chia sẻ những thông tin chưa được xác thực, thiếu cơ sở, đồng thời nên tiếp nhận thông tin thông qua các trang chính thống có uy tín để tránh bị các đối tượng xấu lợi dụng.